Trong 24 giờ qua. Thưa quý vị, chiều ngày 2 tháng 8 theo giờ địa phương, lực lượng cảnh sát thủ đô Washington DC của Mỹ đã phong tỏa và lục soát tòa nhà Thượng viện Mỹ để điều tra về khả năng một tay súng xuất hiện tại đây. Sự việc xảy ra vào lúc 14 giờ 26 phút chiều ngày 2 tháng 8, tức khoảng 1 giờ 45 phút sáng ngày 3 tháng 8 theo giờ Việt Nam.
Cảnh sát đã tiến hành phong tỏa và lục soát toàn bộ tòa nhà sau khi nhận được cuộc gọi khẩn cấp.
Cảnh sát cũng yêu cầu mọi người tránh xa khu vực tòa nhà thượng viện để tạo điều kiện cho lực lượng chức năng điều tra.
Sau đó, cảnh sát đưa ra thông báo không có bất cứ nguy cơ nào vào 16 giờ 4 phút chiều cùng ngày.
Theo cảnh sát trưởng thủ đô Washington DC, cuộc gọi 911 về sự hiện diện của một kẻ xả súng.
Có thể là một báo động giả.
Thượng viện Mỹ hiện đang nghỉ hè và hầu hết các nhà lập pháp không có mặt ở Washington DC.
Văn phòng Tổng thống Ukraine đã công bố một chiến lược gồm 3 giai đoạn để thực thi kế hoạch hòa bình của nước này.
Vốn đã được Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky công bố hồi cuối năm ngoái.
Theo tuyên bố được chánh văn phòng Tổng thống Ukraine đăng tải trên Telegram.
Trong giai đoạn đầu tiên sẽ diễn ra các cuộc gặp giữa giới chức Ukraine.
Và đại sứ chính thức của các nước tại nước này, với mục tiêu thảo luận chi tiết về kế hoạch hòa bình.
Trong giai đoạn thứ hai, Kiev sẽ tiến hành các cuộc thảo luận với các cố vấn an ninh và chính trị quốc gia của hai nước.
Để tìm ra cơ chế thực thi kế hoạch hòa bình.
to get a briefing about some of the burning issues. Giai đoạn cuối cùng là tổ chức một hội nghị thượng đỉnh toàn cầu với sự tham dự của các nhà lãnh đạo trên thế giới.
Để thực thi các biện pháp nhằm chấm dứt xung đột tại Ukraine.
Quan chức này cho biết thêm, hội nghị quốc tế thảo luận về kế hoạch hòa bình Ukraine tiếp theo sẽ diễn ra tại Ả Rập Xê Út.
Hội nghị này sẽ có sự tham dự của các cố vấn an ninh và chính trị từ các quốc gia phương Tây, châu Á, châu Phi, Trung Đông và Mỹ Latin.
Người đứng đầu quân đội nắm quyền ở Niamey, Niger, tướng Abdurrahman Tchiani tuyên bố bác bỏ các biện pháp trừng phạt.
Mà các nước láng giềng Tây Phi áp đặt đối với Niger và khẳng định sẽ không nhượng bộ trước bất kỳ mối đe dọa nào.
Trước đó, lãnh đạo các nước thuộc Cộng đồng Kinh tế các quốc gia Tây Phi ECOWAS đã đưa ra tối hậu thư với thời hạn trong vòng một tuần.
Cho những người lãnh đạo cuộc đảo chính ở Niger để khôi phục trật tự hiến pháp và cho biết thêm rằng họ không loại trừ khả năng sử dụng vũ lực nếu yêu cầu trên bị từ chối.
Ngày hôm qua, một phái đoàn của ECOWAS do Nigeria dẫn đầu cũng đã tới Niger để đàm phán với giới lãnh đạo cuộc đảo chính lật đổ Tổng thống Mohamed Bazoum vào tuần trước.
Trước những diễn biến chính trị và an ninh tại Niger.
Liên Hợp Quốc đã bày tỏ quan ngại cuộc khủng hoảng này có thể tác động tiêu cực đến sự phát triển và cuộc sống của người dân tại đất nước.
Hiện có tới 4,3 triệu người cần hỗ trợ nhân đạo này.
Liên Hợp Quốc đồng thời nhấn mạnh cần tới sự ủng hộ của ECOWAS để khôi phục trật tự dân chủ tại Niger.
Cảnh báo nếu không có giải pháp nào được thực hiện hoặc tình hình không được đảo ngược, rất có khả năng dẫn đến các thế lực khủng bố gia tăng trong khu vực.
Tổng thư ký Đảng Tiến bước MFP tại Thái Lan, ông Chaithanwat Tulathon tuyên bố.
Đảng này sẵn sàng đóng vai trò đối lập khi ông đưa ra lời xin lỗi tới những người ủng hộ vì MFP đã thất bại trong việc thành lập chính phủ.
Phát biểu trong cuộc họp báo sau khi Đảng Vì nước Thái thông báo sẽ rời khỏi liên minh 8 đảng do Đảng Tiến bước lãnh đạo để thành lập chính phủ liên minh của riêng mình. 8 พรร ค สา มารถ รว ม เสียง ได้ 312 เสียง
Ông Chaithawat đã bác bỏ các thông tin báo chí rằng Đảng Vì nước Thái đã yêu cầu MFP rút lại chính sách sửa đổi luật khi quân hoặc ủng hộ ứng cử viên thủ tướng của Đảng Vì nước Thái. ทุกอ งคาพย พขอ งฝ่าย อนุรั ก ษ์ นิยม นัก กา รเมือ ง จา รีต จึงถูก
Ông Chaithawat cũng cho hay.
MFP ở vị trí đối lập suốt 4 năm qua, song đã thành công trong việc thúc đẩy một số dự luật tại Quốc hội.
Dự kiến Quốc hội Thái Lan sẽ họp phiên toàn thể để bầu thủ tướng mới vào ngày 4 tháng 8.
Brazil lo ngại sự mở rộng nhanh chóng của nhóm các nền kinh tế mới nổi BRICS mà nước này là thành viên sáng lập sẽ gây bất ổn cho tổ chức và làm giảm vai trò hiện tại của 5 quốc gia thành viên.
Nhóm các nền kinh tế mới nổi BRICS.
Hiện bao gồm 5 thành viên.
Trung Quốc và Nam Phi.
Kể từ khi thành lập, BRICS đã trở thành nhóm đại diện cho nguyện vọng của các quốc gia đang phát triển, đối trọng với ảnh hưởng toàn cầu của phương Tây.
BRICS hiện chiếm khoảng 40% dân số và gần 1/4 nền kinh tế toàn cầu.
Nhóm này đang phát triển các giải pháp thay thế cho các tổ chức tài chính quốc tế thống trị hiện nay, chẳng hạn Quỹ tiền tệ quốc tế và Ngân hàng Thế giới.
Cho đến nay, 22 quốc gia đã chính thức đăng ký gia nhập khối này.
Hiện BRICS đang thảo luận về những tiêu chí chính thức để kết nạp các ứng viên tiềm năng.
Các thành viên trong khối hy vọng họ có thể thống nhất vấn đề này trước hội nghị thượng đỉnh sắp tới diễn ra vào ngày 20 đến ngày 22 tháng 8 tại Johannesburg ở Nam Phi.
Trung Quốc và Nga đã bày tỏ ủng hộ mở rộng BRICS.
Nam Phi ủng hộ động thái này với điều kiện là các nguyên tắc cần được xem xét cẩn trọng.
Về phần mình, Ấn Độ vẫn còn dè dặt, nhưng đã không còn miễn cưỡng như trước đây.
Chỉ còn Brazil vẫn chưa ủng hộ kết nạp thêm thành viên.
Lý giải nguyên nhân, Brazil cho biết, việc mở rộng BRICS có thể biến khối này thành một nhóm khác.
Brazil ủng hộ quá trình mở rộng dần dần của BRICS để duy trì sự cân bằng trong khu vực và giữ vai trò ưu việt cho năm thành viên hiện tại.
Thưa quý vị, ngân hàng lớn nhất Italia Intesa Sanpaolo tuyên bố sẽ đóng cửa văn phòng đại diện tại Moscow, Nga sau 48 năm hoạt động tại mạng lưới chi nhánh trải dài từ Kaliningrad đến thành phố Vladivostok nhằm giảm sự dễ bị tổn thương của họ với Nga.
Theo báo cáo năm 2022 của ngân hàng Intesa Sanpaolo, họ đã hoạt động tại Nga trong 48 năm qua với 27 chi nhánh và 907 nhân viên của mạng lưới chi nhánh khu vực trải dài từ vùng đất Kaliningrad của Nga ở Đông Âu đến thành phố Vladivostok ở Viễn Đông.
Kể từ khi xung đột Ukraine nổ ra, Intesa Sanpaolo đã nỗ lực giảm dần mức độ hiện diện tại Nga, đưa khoản vay của các khách hàng Nga của tập đoàn này tính đến cuối tháng 6 năm nay xuống còn 700 triệu euro, tương đương với 700.
Mức cho vay tại Nga chỉ tương đương 0,2% tổng các khoản vay khách hàng của ngân hàng này.
Tuy nhiên, Intesa vẫn có một công ty con địa phương rất.
ngày hai tháng tám bộ trưởng tài chính mỹ janice yellen đã một lần nữa lên tiếng
8, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen đã một lần nữa lên tiếng.
phản đối việc hãng xếp hãng tiến dụng fitch hạ bực tín nhiệm của nước này trước đó một ngày
Nhiệm của nước này trước đó một ngày.
Người đứng đầu ngành tài chính Mỹ cho rằng quyết định của Fitch dựa trên những dữ liệu đã cũ.
Và không phản ánh những cải thiện về quản trị mà chính phủ Mỹ đã thực hiện trong 2 năm rưỡi qua.
Kể từ khi Tổng thống Joe Biden lên nắm quyền.
Bà Yellen nhấn mạnh trong vài năm qua, nền kinh tế Mỹ đã ghi nhận sự phục hồi ấn tượng.
Kể từ sau khi suy thoái vì đại dịch COVID-19, khi đã có thêm 13 triệu việc làm mới kể từ tháng 1 năm 2021.
Tỷ lệ thất nghiệp giảm xuống gần mức thấp kỷ lục.
3,6%. Bà khẳng định về tổng thể, trong năm ngoái, lạm phát hàng năm đã giảm mỗi tháng.
Và nền kinh tế Mỹ tiếp tục tăng trưởng.
Về dài hạn, Mỹ vẫn là nền kinh tế lớn nhất, năng động nhất và mang tính đổi mới nhất.
Với hệ thống tài chính vững mạnh nhất trên thế giới.
Trước đó vào hôm 1 tháng 8, Fitch đã hạ mức tín nhiệm của Mỹ xuống một bậc.
Từ mức AAA xuống còn AA+.
Tuyên bố của Fitch khẳng định việc hạ mức tín nhiệm của Mỹ phản ánh tình trạng suy thoái tài chính.
Trong 3 năm tới ở Mỹ, cũng như gánh nặng chi tiêu công nói chung ngày càng cao.
Cũng như sự thiếu hiệu quả trong quản trị.
Một đợt nắng nóng gay gắt đang bao phủ nhiều quốc gia, khu vực trên thế giới.
Trong đó có giải Gaza, giải đất hẹp ven biển Địa Trung Hải.
Với khoảng 2 triệu người Palestine đang sinh sống.
Cuộc sống của những người dân nơi đây vốn đã khó khăn, thiếu thốn do cấm vận kinh tế và xung đột.
Nay càng chật vật hơn trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Dọc theo các lối đi hẹp của trại tị nạn Al-Shati.
Ở phía tây Gaza, có thể dễ dàng nhận thấy các gia đình có trẻ em ngồi ngoài trời.
Hy vọng đón được làn gió nhẹ để xua tan cái nóng trong ngôi nhà tạm bợ.
Khi điều hòa và quạt điện là vật dụng xa xỉ.
Người dân phải dùng đến quạt tay hoặc bất cứ thứ gì có thể phe phẩy để bớt nóng.
Người lớn và trẻ con đều khổ sở trong cuộc khủng hoảng này.
Điện thường xuyên bị cắt vào khoảng 22 giờ.
Bọn trẻ không thể ngủ trong nhà do nhiệt độ quá cao.
Ban ngày mất điện thường xuyên.
Khiến chúng tôi không thể làm việc nhà.
Trước đây còn được 8 tiếng có điện.
Nhưng bây giờ trong thời tiết như thiêu như đốt này.
Chúng tôi chỉ có 4 đến 6 tiếng có điện mỗi ngày.
Công ty điện lực Gaza cho biết.
Trong tình trạng thiếu nhiên liệu trầm trọng tại nhà máy điện duy nhất của thành phố.
Cũng như nguồn cung cấp điện từ Israel giảm.
Nên việc cắt điện là không thể tránh khỏi.
Trong trường hợp khả dĩ nhất.
Người dân sẽ được dùng điện trong khoảng thời gian từ 4 đến 12 giờ hàng ngày.
Trời nóng thế này, điện lại lúc có lúc không.
Thịt cá tôi bán hỏng hết cả, chỉ còn cách vứt đi.
Ai sẽ bồi thường cho chúng tôi đây?
Ước tính nhu cầu điện hàng ngày tại dải Gaza là khoảng 500 MW.
Cao gấp 3 lần năng lực sản xuất.
Giữa thời tiết nắng nóng lại thêm tình trạng thiếu điện.
Cuộc sống của người dân tại dải Gaza lại càng thêm khó khăn.
Thưa quý vị, xã hội ngày càng phát triển, những công trình đô thị mọc lên ngày càng nhiều.
Song đây cũng chính là một trong những nguyên nhân khiến cho trái đất ấm lên.
Dẫn tới biến đổi khí hậu.
Tại Ấn Độ, một tổ chức được thành lập mang tên Gili Mitti.
Đang tiên phong trong việc khuyến khích người dân thay đổi thói quen, trở lại xây dựng nhà.
Bằng những vật liệu bền vững, thân thiện với môi trường như truyền thống.
Họ hy vọng điều này sẽ giúp Ấn Độ tránh được kiểu thời tiết đang ngày càng có xu hướng khắc nghiệt hơn.
Đồng thời góp phần vào mục tiêu chống biến đổi khí hậu của thế giới.
Và đây cũng là nội dung sẽ được gửi tới quý vị trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới hôm nay.
Theo truyền thống, những ngôi nhà ở Ấn Độ thường được dựng lên bằng những vật liệu bền vững.
Như bùn, tre, vôi hay thậm chí là phân động vật.
Tuy nhiên, khi dân số ngày một tăng lên và các thành phố mở rộng diện tích.
Ngành xây dựng của Ấn Độ tập trung vào các vật liệu như xi măng hoặc thép.
Ấn Độ hiện là nhà sản xuất xi măng lớn thứ hai trên thế giới, với sản lượng lên tới 370 triệu tấn vào năm 2000.
Trên toàn cầu, bê tông đi kèm với chi phí môi trường cao, tạo ra từ 4 đến 8% lượng CO2 của thế giới.
Hiểu rõ những tác hại của việc sử dụng những vật liệu như xi măng, sắt thép đối với môi trường tự nhiên.
Chị Shagun Singh, người sáng lập Galimity năm 2016, đang thực hiện sứ mệnh.
Hồi sinh ngành xây dựng truyền thống của Ấn Độ.
Tôi tạo ra nơi này với mong muốn biến nó trở thành một trung tâm hướng tới lối sống bền vững.
Chúng tôi làm việc trên tất cả các khía cạnh liên quan đến cuộc sống bền vững.
Delimity là một doanh nghiệp xã hội ra đời với mục tiêu hướng tới xây dựng tự nhiên từ các vật liệu bền vững.
Thân thiện với môi trường. Tổ chức này điều hành các hội thảo từ các khóa học xây dựng tự nhiên chuyên sâu.
Đến chứng chỉ thiết kế nuôi trồng thủy sản và các khóa học quản lý nước.
Các hội thảo của Galimity hướng đến mọi đối tượng và trình độ.
Yêu cầu duy nhất là mọi người cần sẵn sàng và cam kết tìm hiểu về lối sống bền vững.
And we have participants who are 95 years old. Khi bắt đầu, mọi người sẽ đến đây sống thử trong một tuần hoặc một tháng để trải nghiệm và hiểu cuộc sống bền vững thực sự là như thế nào. There are people who have no experience, and then we have professionals.
Cho dù đó là bắt đầu đào tạo mọi người về xây dựng tự nhiên, các hình thức canh tác khác nhau.
Hay nắm bắt các cơ hội sinh kế hoặc chăm sóc sức khỏe.
Galimity tin rằng việc xây dựng bằng bùn mang đến trải nghiệm trọn vẹn.
Và cơ hội sở hữu một ngôi nhà chất lượng, bền vững, tồn tại ít nhất 100 năm.
Chị Sagun và những nhà bảo vệ môi trường khác đều cho rằng khôi phục kiểu xây dựng truyền thống là cách tốt nhất để giải quyết những thách thức thời đại như biến đổi khí hậu.
Để thu hút nhiều người tham gia hơn, Galimity đơn giản hóa quá trình xây dựng bằng bùn.
Dự án giới thiệu đến mọi người các loại đất khác nhau có trong lòng đất và chỉ cho họ các kỹ thuật xây dựng khác nhau.
Các thành phần cơ bản của tòa nhà là đất sét, cát, rơm và nước.
Ngay cả một con chim, thậm chí là một con côn trùng cũng biết cách xây dựng nơi trú ẩn cho mình.
Mục tiêu của chúng tôi là trao quyền cho mọi người và đào tạo để họ cảm thấy tự tin khi xây dựng một nơi trú ẩn sinh thái bền vững, đẹp và hạnh phúc cho bản thân, gia đình của họ.
Các tòa nhà được xây dựng từ bùn chủ yếu được biết đến với khả năng thông gió tự nhiên và khả năng kiểm soát nhiệt độ cao. A natural, we want to think beyond ourselves. When people ask, how can we get started?
Đó là điều lý tưởng để ngăn ngôi nhà trở nên quá nóng ở nơi có nền nhiệt cao như Ấn Độ. Trong những năm gần đây,
Ngày càng có nhiều kiến trúc sư bắt đầu quay trở lại với các vật liệu tự nhiên khi họ tìm cách tạo ra các tòa nhà có thể chịu được thời tiết khắc nghiệt và nhiệt độ cao. You are preventing 70 to 80% of waste going into the landfill. Magic of mud.
Tôi đã làm mọi thứ, từ đào đất đến khuân vác và xây dựng. Khi đó tôi nhận ra sức mạnh của chính mình.
Bên cạnh mục tiêu bảo vệ môi trường, dự án của Galimity còn mang lại việc làm cho người dân địa phương. सारा काम ही सब मेरे ही थ्रू हुआ है ज़्यादातर वहाँ पे। गाँव वालों ने भी सब।
Họ cũng giúp người dân nâng cao ý thức bảo vệ môi trường sống của mình thông qua những việc làm cụ thể.
Phân loại rác thải của bạn thành loại có thể phân hủy hoặc không thể phân hủy.
Sau khi bạn đã làm điều đó, hãy đảm bảo rằng tất cả những người xung quanh bạn cũng làm như vậy.
Hãy biến điều đó thành một phong trào và duy trì lâu dài.
Calamity muốn để lại một di sản lâu dài, tác động lâu dài đến cuộc sống của mọi người.
What became Virtues was an economy of waste. Những ngôi nhà mà họ đang xây dựng có khả năng chống lũ lụt, hỏa hoạn và động đất.
Chị Sagun hy vọng chúng sẽ đứng vững trong nhiều thế kỷ.